Quay trở lại với ngày đầu tiên thế giới phát hiện ra biến chủng Omicron.
Tiến sĩ Sikhulile Moyo gọi ngày 19 tháng 11 một cách chân thành là ngày Omicron.
Ngày mà nhóm của ông đã phát hiện ra biến thể Omicron từ bốn nhà ngoại giao nước ngoài nhiễm COVID-19.
Tại phòng thí nghiệm tham chiếu HIV Botswana Harvard.
Tiến sĩ Moyo, giám đốc phòng thí nghiệm và nhóm của ông đã kiểm tra các xét nghiệm PCR.
Mà điều phối viên phòng thí nghiệm đã làm qua đêm.
Tất cả xét nghiệm đều lấy từ các mẫu dương tính với virus SARS-CoV-2.
Theo thói quen, các nhà nghiên cứu sau đó xử lý axit nucleic.
Các phân tử tạo nên vật chất di truyền của virus.
Được chiết xuất từ các mẫu bằng cách sử dụng thiết bị trình tự MinION có kích thước bằng lòng bàn tay.
Thiết bị này tạo ra các chuỗi dữ liệu di truyền đầy đủ trong thời gian thực.
Cho phép nhóm nghiên cứu tìm kiếm bất kỳ thay đổi nào trong virus khi nó được truyền đi.
Wonderful Choga, 31 tuổi, một nhà thông tin sinh học đến từ Zimbabwe.
Luôn theo dõi máy tính khi MinION kết nối USB, xuất ra các trình tự gen.
Tuy nhiên, khi cả nhóm chuẩn bị về nhà thì một điều kỳ lạ xảy ra.
Có bốn chuỗi hiển thị các mô hình rất kỳ lạ mà chúng tôi chưa từng thấy trước đây, tiến sĩ Moyo nói.
Trên máy tính, mã di truyền của các mẫu chống lại virus SARS-CoV-2 ban đầu không khớp.
Đã được gắn cờ trên các hàng chữ cái nhiều màu.
Sự khác biệt lớn đến mức tiến sĩ Moyo lo lắng rằng có một sự nhầm lẫn nào đó.
Tuy nhiên, sau khi nhóm nghiên cứu kiểm tra chất lượng kỹ lưỡng, họ vẫn có kết quả tương tự.
Nhà thông tin sinh học Choga cho biết thêm.
Điều đó khá đáng báo động vì chúng tôi chưa bao giờ thấy một dòng biến thể nào như vậy ở Botswana.
Nó đã bị đột biến nặng nề.
Ít nhất có 30 đột biến protein của virus liên kết với các thụ thể trên tế bào vật chủ của con người.
Cuối cùng có tổng cộng hơn 50 đột biến, báo hiệu một phát hiện đáng lo ngại.
Tiến sĩ Moyo đã tham khảo ý kiến với cộng tác viên lâu năm.
Và quyết định báo cáo trình tự bất thường cho Bộ Y tế và Sức khỏe Botswana.
Họ xác nhận rằng các mẫu xét nghiệm đến từ bốn công dân nước ngoài.
Là các nhà ngoại giao có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 vào ngày 11 tháng 11.
Theo đài Al Jazeera.
Các quan chức chưa xác nhận các nhà ngoại giao đến từ đâu.
Và nói rằng họ muốn tránh bêu xấu các quốc gia khác.
Tuy nhiên, Tổng thống Botswana nói trong cuộc phỏng vấn với đài truyền hình CNN.
Rằng ít nhất một số đã đến từ châu Âu.
Ngay sau đó, ông Moyo đã tải dữ liệu di truyền mới lên GISAID.
Một cơ sở dữ liệu truy cập mở phổ biến mà các phòng thí nghiệm trên thế giới sử dụng.
Để chia sẻ nhanh chóng trình tự bộ gen.
Trong khi đó, các nhà khoa học làm việc song song ở Nam Phi và Hồng Kông.
Cũng giải trình tự cho biến thể gen mới.
Sau đó, biến thể mới được ký hiệu là B.1.1.529 và cuối cùng đã được đặt tên là Omicron.
Khám phá của họ mà Nam Phi đã cảnh báo thế giới vào ngày 25 tháng 11.
Lại dẫn đến việc một số chính phủ trên thế giới áp đặt các hạn chế đi lại sâu rộng đối với Nam Phi.
Khi tiến sĩ Moyo và nhóm của ông bối rối và đau khổ.
Tiến sĩ Moyo nói.
Chúng tôi không nghĩ rằng các quốc gia, chính chúng tôi, Nam Phi và những quốc gia khác.
Lại gặp khó khăn vì đã chia sẻ dữ liệu của mình với thế giới.
một cách mình không thể tìm ra

Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Trong khi các nước trên thế giới còn đang tìm hiểu về biến chủng mới Omicron.
Thì nguy cơ xuất hiện một loại biến thể mới đã bắt đầu.
Một trong những nhà phát triển vaccine Moderna cảnh báo rằng.
Một siêu biến thể mới có thể được tạo ra nếu Omicron và Delta lây nhiễm cùng một lúc cho một người nào đó.
Theo trang Daily Mail của Anh, sự lây lan COVID-19 thường chỉ liên quan đến một chủng virus đột biến.
Nhưng trong một số trường hợp vô cùng hiếm gặp, hai chủng virus có thể tấn công con người cùng một lúc.
Nếu chủng virus cùng lây nhiễm vào một tế bào, chúng có thể hoán đổi DNA.
Và kết hợp với nhau để tạo ra một phiên bản virus SARS-CoV-2 mới.
Tiến sĩ Paul Burton, giám đốc y tế của nhà sản xuất vaccine Moderna.
Cảnh báo số ca nhiễm biến chủng Omicron và Delta đang lưu hành ở Anh.
Khiến cho kịch bản này có thể khả năng xảy ra cao hơn.
Ông nói với các nghị sĩ trong Ủy ban Khoa học và Công nghệ rằng.
Chắc chắn virus có thể hoán đổi gen và kích hoạt một biến thể, thậm chí còn nguy hiểm hơn.
Quy trình này được các nhà khoa học gọi là sự kiện tái tổ hợp có thể xảy ra.
Nhưng cần có điều kiện cụ thể và sự trùng hợp của hầu hết các tình huống không thể kiểm soát được.
Chỉ có ba biến thể COVID-19 được tạo ra bởi virus hoán đổi gen từng được ghi nhận.
Thay vào đó, virus chủ yếu dựa vào các đột biến ngẫu nhiên để tạo ra nhiều biến thể hơn.
Khi chủng Delta cạnh tranh với Alpha thông qua quy trình này, một biến thể mới đã không được kích hoạt.
Omicron đã trở thành biến thể chiếm ưu thế ở London chỉ sau 2 tuần sau khi được phát hiện tại quốc gia này.
Các chuyên gia dự đoán nó sẽ trở thành chủng chính vào năm tới.
Trước đó, đã có một số bài báo xuất bản từ Nam Phi về những người bị suy giảm miễn dịch có thể chứa cả hai loại virus.
Điều này đã có thể xảy ra ở Anh, đặc biệt là với số lượng ca nhiễm mà chúng tôi đang chứng kiến.
Ông Burton nói, và cho biết điều này chắc chắn có thể dẫn đến.
Các nhà khoa học cho biết phần lớn các khu vực đều có biến chủng thống trị.
Song việc bị nhiễm hai biến thể cùng một lúc là điều khó xảy ra.
Đối với người khỏe mạnh, các nhà khoa học ước tính rằng chỉ có khoảng 2 tuần để cơ thể phát triển khả năng miễn dịch.
Và loại bỏ thành công biến thể virus đầu tiên trước khi kích hoạt một biến thể mới.
Tuy nhiên, các đợt bùng phát lớn và không được kiểm soát như ở Anh và Mỹ vào mùa đông năm ngoái.
Sẽ làm tăng nguy cơ xảy ra sự kiện tái tổ hợp, đơn giản vì số lượng ca nhiễm cao hơn.
Các nhà khoa học cũng cho rằng hai biến thể virus có thể hoán đổi gen.
Nhưng điều đó rất khó có khả năng xảy ra.
Đã có ba biến thể virus được tạo ra bởi sự kết hợp của hai biến thể khác nhau.
Nhưng chưa có trường hợp nào dẫn đến một đợt bùng phát dịch lớn hoặc một biến thể mới nguy hiểm hơn xuất hiện.
Trong một trường hợp, sự kiện tái tổ hợp đã xảy ra ở Anh khi biến thể Alpha hợp nhất với B.1.1.
Khiến cho biến thể xuất hiện lần đầu ở.
Tây Ban Nha vào cuối tháng 1, đã có 44 trường hợp nhiễm biến thể này trước khi nó biến mất.
Các nhà khoa học ở California cũng cho biết họ đã xác định được một biến thể tái tổ hợp khác vào đầu tháng 2.
Khi chủng Kent kết hợp với chủng B.1.429 được phát hiện lần đầu tiên trong khu vực.
Chủng mới này cũng gây ra rất ít ca nhiễm và nhanh chóng biến mất.
Virus chủ yếu dựa vào các đột biến ngẫu nhiên để phát triển các biến thể mới.
Điều này xảy ra khi virus tạo ra các bản sao của chính nó và các lỗi trong gen.
Trong hầu hết các trường hợp, những đột biến này là vô hại.
Nhưng đôi khi chúng có thể tạo ra một chủng virus dễ lây lan hơn hoặc có khả năng lẩn tránh vaccine cao hơn.
Giới khoa học cho rằng biến thể Omicron xuất hiện trong một đợt lây nhiễm kéo dài ở một người bị suy giảm miễn dịch.
Điều này cho phép virus đột biến nhiều lần để tự huấn luyện.
Nhằm lây nhiễm sang người và né được khả năng miễn dịch trước đó.
Thông tin liên quan đến biến thể Omicron.
Mới đây, phát biểu với truyền thông, ông Cao Phúc cho rằng Omicron có khả năng.
Thoát miễn dịch mạnh mẽ của biến thể Beta và khả năng lây truyền mạnh mẽ của biến thể Delta.
Ông Cao Phúc, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc mới đây cho biết.
Biến thể Omicron là sự kết hợp giữa các biến thể Beta và Delta.
Nhưng dù đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2 nên vaccine hiện nay vẫn có hiệu quả.
Theo ông, sẽ mất ít nhất 2 tuần để tìm ra mức độ nguy hiểm của biến thể.
Cũng như việc liệu nó có thay thế Delta để trở thành biến thể vượt trội nhất hay không.
Nhưng về mặt virus học.
Khả năng gây bệnh của virus sẽ yếu đi khi nó cố gắng tồn tại.
Theo ông Cao Phúc, không thể loại trừ khả năng sẽ có nhiều đột biến xảy ra hơn.
Nhưng cho dù virus đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2.
Mà các loại vaccine hiện có vẫn sẽ có hiệu quả, mặc dù hiệu quả giảm sút.
Ông đặc biệt lưu ý, vaccine đóng một vai trò quan trọng trong việc ngăn ngừa các ca bệnh nặng, tử vong và nhập viện.
Dựa trên tình hình hiện tại của đại dịch.
Ông dự đoán Trung Quốc sẽ thực hiện chính sách không COVID-19 năng động.
Ít nhất cho đến cuối mùa xuân năm 2022.
Vì trong thời gian này chắc chắn sẽ có những trường hợp nhập cảnh có thể gây ra sự lây lan trong cộng đồng.
Về việc khi nào đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc.
Giám đốc CDC Trung Quốc cho rằng không ai có thể dự đoán được.
Nhưng tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu sẽ là yếu tố chính cần phải xem xét.
Ông cũng tiết lộ rằng các nhà chức trách và chuyên gia Trung Quốc đang thảo luận.
Về việc sử dụng các loại vaccine khác nhau làm mũi tiêm nhắc lại.
Vì các nghiên cứu trước đây cho thấy phương pháp này sẽ mang lại hiệu quả bảo vệ tốt hơn.
Theo ông Cao Phúc, với SARS CoV-2.
Cần tỷ lệ tiêm phòng ít nhất 85% để đạt miễn dịch cộng đồng.
Ông nhấn mạnh, điều quan trọng hơn không phụ thuộc vào bao nhiêu người ở Trung Quốc được tiêm phòng.
Mà là bao nhiêu người trên toàn cầu được tiêm phòng.
Để thiết lập khả năng miễn dịch cộng đồng thực sự trên toàn cầu.
Chứ không phải ở một quốc gia cụ thể.
Liên quan tới biến thể mới Omicron.
Thế giới đang chờ đợi dữ liệu để đánh giá mối đe dọa của biến thể Omicron.
Đối với các chỉ số ban đầu rất đáng khích lệ.
Các bác sĩ Nam Phi điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm Omicron đã cung cấp những thông tin hữu ích.
Trong đó có một triệu chứng xuất hiện vào ban đêm.
Tùy vào thời gian khác nhau.
Người nhiễm biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Có thể có những biểu hiện khác nhau, đặc biệt là vào ban đêm.
Kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể gây lo ngại ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã có phản ứng nhanh chóng và mạnh mẽ.
Như áp dụng lệnh cấm bay từ Nam Phi.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Who cho rằng.
Omicron có nguy cơ tái nhiễm cao.
Nhưng bằng chứng ban đầu ghi nhận biến thể này có khả năng chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ so với chủng Delta.
Tuy nhiên, mọi người vẫn phải cảnh giác và phản ứng phù hợp.
Nếu phát hiện ra các dấu hiệu nhiễm biến thể mới.
Chưa có nhiều dữ liệu về các triệu chứng khi mắc biến thể mới.
Nhưng các bác sĩ ở Nam Phi, nơi lần đầu tiên phát hiện ra Omicron, đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Bác sĩ đa khoa Uben Pillay liệt kê các biểu hiện bệnh của người nhiễm Omicron.
Như cảm thấy mệt mỏi, đau nhức cơ thể.
Các dấu hiệu khác có thể xuất hiện là đổ mồ hôi ban đêm.
Khi đó quần áo chăn ga của người bệnh bị ướt đẫm dù họ đang ngủ ở nơi thoáng mát.
Mặc dù triệu chứng này rất hiếm xảy ra.
Nhưng có một số dấu hiệu đáng khích lệ rằng các loại vaccine hiện tại.
Sẽ cung cấp biện pháp bảo vệ chống lại Omicron.
Đặc biệt, các mũi tiêm tăng cường sẽ bổ sung lớp bảo vệ chống lại COVID-19.
Và giảm thiểu mức độ nghiêm trọng.
Dữ liệu thực tế từ Israel và Vương quốc Anh chỉ ra.
Liều tăng cường của một trong những loại vaccine.
Dựa trên công nghệ mRNA được sử dụng rộng rãi.
Làm giảm đáng kể khả năng mắc bệnh SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, mức độ chống lại biến thể Omicron của liều vaccine tăng cường.
Vẫn chưa được xác định.
Theo WHO, tới nay chưa có ca tử vong nào liên quan tới biến thể Omicron.
Tuy nhiên, số ca tăng ngày càng nhanh và lan tới gần 50 nước trên thế giới.
Thưa quý vị, biến thể Omicron.
Tuy là một biến thể có tốc độ lây nhiễm nhanh hơn những biến thể trước đó của SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, chưa có thể kết luận biến thể này nguy hiểm hơn những biến thể trước đó.
Các nước cũng đang có những biện pháp ứng phó và những hy vọng lạc quan về biến thể mới này.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế để đảm bảo.